Sau 15 năm thực hiện chương trình tín dụng chính sách xã hội trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Có hơn 640.000 lượt hộ nghèo và các gia đình chính sách được vay vốn từ chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố.
Trong đó có hơn 36.000 hộ đã thoát nghèo từ nguồn vốn vay này.
Hiện Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh Hải Phòng đã thực hiện 10 chương trình tín dụng chính sách ưu đãi.
Góp phần làm giảm tỷ lệ hộ nghèo của thành phố từ 10,26% xuống còn hai.
Cùng với nguồn vốn vay là sự vào cuộc tích cực của các cấp, các ngành, các tổ chức chính trị, đoàn thể quần chúng.
Trong hướng dẫn, vận động, tuyên truyền, giới thiệu, giúp đỡ và nhiều mô hình tiêu biểu trong sử dụng vốn vay thoát nghèo.
Vươn lên khá và giàu được nhân rộng.
Nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng và Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam.
Đã khen thưởng cho 120 tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong.
Hoạt động của ngân hàng chính sách xã hội.